Trong những ngày cả nước kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, thì chúng ta luôn nhớ về vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Những công ơn của người đã trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho các nhạc sĩ.
Trong đó ca khúc Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng của nhạc sĩ Phạm Tuyên là một trong những nhạc phẩm cho đến ngày hôm nay.
Vẫn được ngân vang như có Bác trong mỗi ngày vui của dân tộc.
Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng, lời Bác nay đã thành chiến thắng huy hoàng.
Ba mươi năm đấu tranh giành toàn vẹn non sông, 30 năm Dân chủ Cộng hòa, kháng chiến đã thành công.
Việt Nam, Hồ Chí Minh. Lời bài hát chỉ với 58 từ nhưng đã là tiếng lòng của mỗi người dân Việt Nam qua nhiều thế hệ.
Luôn mong muốn độc lập, hòa bình, thống nhất.
Theo nhạc sĩ Phạm Tuyên, lời bài hát là tiếng lòng, là ước vọng mà bao lâu ông hằng mong ước.
Như ông thường chia sẻ.
Với sự kính yêu mà nhân dân Việt Nam hướng về Hồ Chủ tịch.
Nếu không phải là ông thì cũng sẽ là một người nhạc sĩ khác viết nên ca khúc này.
Thế tôi hát cho ông tổng giám đốc nghe. Thì ông nghe cái bài này xong ông mừng quá.
Ông bảo chiều nay phải cho đoàn ca nhạc của Đài Tiếng nói Việt Nam lên tập cái bài này.
Để chiều nay cái lúc mà mình phát cái tin đại thắng ra toàn thế giới á.
Thì cứ sau cái tin ấy thì mình phải phát cái bài hát này.
Ca khúc Như có Bác.
Trong ngày vui đại thắng, tuy ngắn nhưng có sức nặng trong lòng mỗi người dân đất Việt.
Và cũng là thông điệp chiến thắng của thời đại Hồ Chí Minh gửi tới bạn bè quốc tế.
Bài rất giản dị, dễ thuộc mà nó hợp với cái tâm trạng của người chiến thắng.
Xung quanh một cái tình cảm đối với lại lãnh tụ tối cao của mình.
Thì tôi xúc động lắm.
Mà lại biết là đây là bài hát của thầy mình thì tự hào lắm.
Công ơn của Chủ tịch.
Hồ Chí Minh sẽ mãi là mạch nguồn cảm xúc của bao trang thơ ý nhạc.
Và sẽ sống mãi trong trái tim mỗi người dân Việt Nam.
Để hôm nay và mai sau, những tác phẩm như ca khúc.
Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng của nhạc sĩ Phạm Tuyên.
Sẽ luôn được ngân vang, nhắc nhở.
Để mỗi người Việt Nam đều cố gắng dựng xây, kiến thiết nước nhà như những gì Bác hằng mong đợi.